Vàng như mong muốn. Vâng, một lần nữa kỳ thi này lại trở thành đề tài quan tâm của các chuyên gia, thầy cô, những người trong cuộc và đông đảo cư dân mạng.
Trong đó, bên cạnh những ý kiến cho rằng là kỳ thi góp phần tìm kiếm nhân tài thì cũng không ít tiếng nói cho rằng kỳ thi này đã lỗi thời và không còn tác dụng trong bối cảnh giáo dục mới.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Về bản chất, các kỳ thi chọn học sinh giỏi là cơ hội để học sinh mở rộng chuyên sâu kiến thức.
Kỹ năng, tạo cơ hội cho thầy trò các trường giao lưu học hỏi, đẩy mạnh phong trào thi đua dạy tốt học tốt, đáp ứng mục tiêu bồi dưỡng nhân tài cho địa phương, đất nước.
Tuy nhiên, hiện nay vẫn còn nhiều nơi chạy theo thành tích và sự cạnh tranh khốc liệt đã làm kỳ thi học sinh giỏi xuất hiện những bất cập so với mục đích ban đầu.
Nhiều cư dân mạng đưa ra ý kiến nên bỏ kỳ thi học sinh giỏi các cấp để tránh di căn sang chương trình giáo dục mới đang triển khai hiện nay.
Chương trình giáo dục mới lúc nào cũng kêu gọi nói không với bệnh thành tích.
Nhưng chính kỳ thi học sinh giỏi bao nhiêu năm nay lại là biểu hiện rõ ràng của bệnh thành tích. Tôi nghĩ nó không còn phù hợp nữa.
Nên dẹp các trường chuyên lớp chọn ngay và luôn, tiến tới dẹp luôn thi học sinh giỏi.
Căn bản thì cần sớm tiếp thu các nền giáo dục tiên tiến để cải cách triệt để nền giáo dục của nước nhà.
Bỏ là đúng, bồi dưỡng học sinh giỏi sao không bồi dưỡng học sinh yếu để các em có trình độ ngang nhau, làm cho các em không bị phân biệt.
Lỗi ở nền giáo dục lạc hậu và chạy theo thành tích.
Bên cạnh các ý kiến nên bỏ kỳ thi học sinh giỏi, không ít cư dân mạng cho rằng nên duy trì kỳ thi này bởi nó góp phần thúc đẩy phong trào dạy tốt học tốt.
Là một trong những thước đo đánh giá chất lượng giáo dục địa phương hay một trường nào đó.
Giúp tạo ra động lực cạnh tranh giữa các cá nhân học sinh để trẻ có thể đủ tự tin để sống và làm việc trong môi trường cạnh tranh khốc liệt của kinh tế thị trường toàn cầu hóa.
Kết quả thi học sinh giỏi chứng tỏ mỗi học sinh đều đạt một ngưỡng giỏi của mình trong một lĩnh vực nhất định.
Ngày nay, các trường đại học dựa vào kết quả thi học sinh giỏi để xét tuyển, tuyển thẳng vào đại học.
Điều này có thể thấy rằng việc thi học sinh giỏi đã và đang là điều kiện cần thiết.
Trong môi trường nào cũng có cạnh tranh.
Với các em học sinh, việc thi tài năng kiến thức cũng là cách để các em thể hiện tài năng của mình.
Có cạnh tranh mới có tiến bộ.

Việc cạnh tranh trong môi trường học tập.
Thì là điều càng tốt.
Cá nhân tôi cho rằng cần thiết duy trì kỳ thi này.
Vấn đề là đảm bảo quy mô kỳ thi phù hợp, có hướng phát triển bồi dưỡng, sử dụng học sinh giỏi về sau.
Cũng như hạn chế tối đa áp lực cho các em học sinh, giáo viên, nhà trường.
Đông đảo cư dân mạng đánh giá, kỳ thi chọn học sinh giỏi không có lỗi.
Vấn đề là ở hình thức tổ chức, việc triển khai và những con người tham gia vận hành.
Tuy muộn để thay đổi, nhưng đó là việc không thể.
Không làm vì một nền giáo dục liêm chính, tiến bộ, nhân văn.
Đơn giản thi học sinh giỏi để tìm kiếm nhân tài, học sinh có năng lực thật sự phục vụ cho các kỳ thi Olympic quốc tế.
Nói chung, tôi đồng ý vẫn duy trì, nhưng thay đổi hình thức thi sao cho thật sự minh bạch và cách làm nên được nghiên cứu làm mới.
Theo tôi, kỳ thi học sinh giỏi là cơ hội cho các em nuôi dưỡng, phát triển đam mê về một môn học mà các em thực sự có tài năng.
Điều quan trọng là khâu tổ chức học, thi, chấm điểm như thế nào cho hiệu quả và công bằng.
Tôi nghĩ là vẫn nên, nhưng đừng lấy đó là thước đo hay tiêu chuẩn để đánh giá năng lực của giáo viên hay ngôi trường, địa phương nào nữa.
Cuộc thi nên chỉ đơn giản là sân chơi để khơi dậy tình yêu đối với môn học và phát triển tình yêu ấy hài hòa và song hành với các môn học khác.
Xung quanh câu chuyện giữ hay bỏ kỳ thi học sinh giỏi, rất nhiều cư dân mạng bày tỏ mong muốn.
Kỳ thi học sinh giỏi không phải là không quản được thì cấm, mà sẽ có nghiên cứu đánh giá, hoàn thiện chính sách để quyết định thi cái gì, thi thế nào, ở đâu để tổ chức kỳ thi lành mạnh, tất cả vì mục tiêu phát triển học sinh và lợi ích đất nước.
Có nên duy trì kỳ thi học sinh giỏi? Nếu có thì nên điều chỉnh, thay đổi như thế nào cho phù hợp?
Nếu không thì có cách thức nào để phát hiện, tìm kiếm được nhân tài?
hãy chia sẻ với chúng tôi
Hãy chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
cầu đuống tại thành phố hà nội hiện tại được xây dựng gần như mới từ năm một nghìn chín trăm tám mươi một và cải tạo nhiều hạng mục vào năm hai nghìn mười

Qua thời gian dài không được duy tu bảo dưỡng thường xuyên và bài bản, cùng với áp lực giao thông ngày một gia tăng giữa đôi bờ sông Hồng, đến nay cầu đã xuống cấp vô cùng nghiêm trọng.

làn can hoen dỉ
Mặt cầu rung lắc mạnh.
Chỉ cần nhìn thôi các bạn cũng có thể thấy là cầu rung mạnh đến như thế nào.
Còn phần trụ cầu thì bị ăn mòn, cốt thép rõ như thế này.
Tình trạng cầu xuống cấp nghiêm trọng đã khiến không ít người dân cảm thấy lo lắng.
Dù vậy, họ vẫn phải chấp nhận vì đây là con đường ngắn nhất nối hai khu vực đông dân cư.
Phường Đức Giang, quận Long Biên với thị trấn Yên Viên, huyện Gia Lâm.
Đường này độc đạo này, đường này đi đông nhưng mà đường phương tiện đi đông lắm.
Tải trọng là lớn, đi nó rung.
Đấy, nó rung là đi rất ghê.
Chỉ sợ sập.
Nói chung là đi ở cái cầu này thì nó cái độ rung nó nhiều mà đi.
Người nào yếu bóng vía là coi chừng chết.
Chết ngất vì cái kiểu đi nó cứ rung rung.
Rung cả xe, rung cả người.
Nói chung là về đêm thì nhất là có trẻ con thì lại càng khổ nữa.
Tôi cái cháu nội nó mới sinh được mấy tháng đi nó cũng vất vả.
Nó rung ghê quá.
Nó bất tỉnh, nó khóc thét lên.
Còn phần tĩnh tải phía dưới thì như thế này.
Bà con ta nói một câu rất đơn giản, tức là dao sắc thì không bằng chắc kê.
Tức là khi một cái kết cấu nào đó mà cái điểm gối tựa hay liên kết của nó.
Là phải ổn định.
Chứ khi mà nó không ổn định thì tức là cái chuyển vị của nó từng ngày từng giờ một.
Nó sai lệch đi về vị trí, sai lệch đi về các cái biểu đồ nội lực của từng thanh thép một.
Biểu đồ nội lực của cả một kết cấu giàn thép và lại cộng thêm cái tải trọng động nữa.
Tĩnh cũng đã nguy hiểm mà động càng nguy hiểm, cho nên là nó tiếp tục phá hủy.
Và làm cho các cái sai số ngày càng lớn cho đến mức là nó trượt ra khỏi các cái gối tựa.
Từ cái chậu cầu cũ đã phải có những các cái đổ thêm.
Những cái lớp bê tông bảo vệ để không những là đỡ trụ cầu mà còn tránh va đập.
Các cái phương tiện vận tải thủy ở giữa lòng sông.
Nó cho thấy rằng là cả cái xung đột do giao thông đường bộ an toàn đã phải chống đỡ rồi.
Lại còn phải đảm bảo cái giao thông đường thủy của cầu Đuống, mà cả hai cái giải pháp đều tạm bợ.
Bọc thêm trụ cầu để tránh va đập phương tiện thủy, gây ảnh hưởng đến kết cấu cầu.
Nhưng như thế lại giảm độ rộng của luồng nước.
Cửa hẹp lại thì nguy cơ va chạm càng lớn hơn.
Các giải pháp tu sửa kiểu nhỏ lẻ lâu nay đang xung đột mục đích với nhau.
Thế nhưng theo công ty cổ phần đường sắt Hà Hải, đơn vị chịu trách nhiệm duy tu bảo dưỡng cầu Đuống thì cho biết.
Dù đơn vị đã thực hiện sửa chữa bảo dưỡng một lần một năm, bảo quản ba lần một năm.
Tuy nhiên, với nguồn kinh phí bảo trì bình quân mỗi năm hơn 2 tỷ thì chỉ đáp ứng được khoảng 50% phương án định mức.
Cái đề xuất thì là cái thứ nhất là đề nghị các cái đơn vị liên quan.
Như là Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội sẽ bố trí những cái xe quá khổ quá tải hạn chế qua hai cái đường bộ hành này.
Cái thứ hai nữa là bây giờ là cái dự án mà đang chuẩn bị là xây dựng cầu đống mới.
Thì cũng đề nghị đẩy nhanh cái tiến độ xây dựng cầu Lũng mới.
Việc để có thêm một cây cầu đuống mới không phải là chuyện một sớm một chiều.
Nhất là khi còn đang gặp rất nhiều tranh cãi, ngay từ khi nó mới chỉ hình thành.

Như về các tiêu chuẩn kỹ thuật về độ tĩnh không.
Không phù hợp với quy hoạch giao thông đường thủy của thủ đô đã được phê duyệt.
Hay phương án đấu nối vào mạng lưới giao thông đô thị còn nhiều bất cập.
Thưa quý vị và các bạn.
Một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra tại Đà Nẵng vào tối ngày 3 tháng 4.
Tài xế lái xe ô tô lao thẳng vào quán bánh mì khiến cho 6 người bị thương.
Và điều khiến cho dư luận bức xúc đó là kết quả điều tra của công an cho thấy rằng.
Tài xế có sử dụng rượu bia và ma túy khi lái xe.
Vụ việc này lại khiến cho dư luận vô cùng bức xúc và lo lắng.
Bởi đây không phải là vụ việc cá biệt mà trên thực tế đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến cho nhiều người bị thương vong liên quan đến việc là lái xe sử dụng ma túy rượu bia.
Vấn đề đặt ra sau vụ việc này đó là hiện nay mức xử phạt cao nhất đối với lái xe.
Trong cơ thể có chứa ma túy đến 40 triệu đồng và tước giấy phép lái xe đến 24 tháng.
Thế nhưng vì sao tình trạng này?
vẫn tái diễn và để lại hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Nên chăng chúng ta vẫn phải tăng nặng xử phạt với tài xế sử dụng rượu bia ma túy?
Hay là cần thêm những chế tài nào để ngăn chặn vấn nạn này?
Những nội dung này sẽ được chúng tôi trao đổi cùng với khách mời ngày hôm nay là chuyên gia giao thông ông Nguyễn Xuân Thủy.
Xin chào MC và xin chào khán giả.
Vâng, trước hết thì trân trọng cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Trước khi bắt đầu cuộc trao đổi, xin mời.
Ông cùng với quý vị khán giả chúng ta cùng theo dõi lại vụ tai nạn kinh hoàng này.
Theo clip người dân ghi lại, khoảng 18 h 30 phút tối ngày 3 tháng 4.
Xe ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 43A 50582 chạy trên đường Điện Biên Phủ, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Khi qua nút giao thông hầm chui bất ngờ tăng tốc rẽ qua đường Lê Độ.
Rồi đâm thẳng vào tiệm bánh mì tại số nhà 60A Điện Biên Phủ.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến 6 người bị thương.
Trong đó có 3 trẻ em.
Tài xế điều khiển gây tai nạn được xác định là Lương Duy Tân, 42 tuổi.
Chú phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, Đà Nẵng.
Cơ quan công an đã tiến hành kiểm tra nồng độ cồn của tài xế cho kết quả 0,674 mg trên một lít khí thở.
Và dương tính với chất ma túy.
Quay trở lại với cuộc trao đổi.
Thưa ông, khi mà tiếp nhận thông tin về vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Mà nguyên nhân thì đã được lực lượng công an xác nhận đó là tài xế sử dụng ma túy và rượu bia.
Vậy thì ông có cái nhận xét như thế nào về vụ việc này?
Qua cái vụ tai nạn đó và theo dõi cái tình hình về tai nạn do cái rượu bia và ma túy gây ra.
Thì tôi thấy là vô cùng bức xúc.
Vì là quả thực là cái rượu bia và cái ma túy nó đã tác động đến xã hội.
Và nó làm cho cái mức độ mà mất an toàn nó càng ngày càng trầm trọng.
Những cái vụ tai nạn như vậy nó thể hiện được là nó vô cùng là khốc liệt và cũng vô cùng là không lường được.
Xe đang đi như vậy mà tông vào nhà thì đó là cái chuyện hết sức là hiếm có.
Chỉ có ma túy và chỉ có rượu bia mới gây ra cái chuyện ấy được.
Vì ma túy, rượu bia nó tác động vào gây ra cái ảo giác và gây ra cái tác động vào hệ thần kinh.
Và làm cho người ta không điều khiển được, không làm chủ được tốc độ, không làm chủ được cái hướng đi.
Cho nên là những cái vụ tai nạn như thế.
Hết sức bức xúc và buộc chúng ta phải xem lại xem là cái nguyên nhân tại đâu.
Gây ra những cái vụ tai nạn trầm trọng như vậy.
Vâng, từ vụ việc này cũng như là rất nhiều những vụ tai nạn giao thông.
Mà có nguyên nhân xuất phát từ việc là tài xế sử dụng ma túy hay là rượu bia.
Thì ông có đánh giá như thế nào về thực trạng tài xế vi phạm liên quan đến nồng độ cồn và ma túy?
Xảy ra trên phạm vi cả nước trong thời gian vừa qua?
Qua cái theo dõi dư luận và theo dõi báo chí thì tôi thấy là cái tỷ lệ mà tai nạn.
Do cái rượu bia và ma túy gây ra là vẫn còn rất là trầm trọng.
Theo công số thống kê thì là nước ta là một trong những cái nước mà cứ uống rượu bia và ma túy nhiều.
Đứng thứ hai ở Đông Nam Á, đứng thứ 10 ở châu Á và đứng thứ 29 trên thế giới.
Thì đấy là một quốc gia mà tuy là nghèo nhưng mà có cái thói quen không được tốt.
Tức là phải dùng nhiều rượu bia, nhiều ma túy.
Và cái đó chúng ta biết là nó tác hại rất lớn đến vấn đề gây ra tai nạn.
Khi tham gia giao thông.
Cái tỷ lệ như vậy là không giảm được bao nhiêu cả.
Và mặc dù là chúng ta có chế tài, có nghị định 100 tăng cái mức xử phạt lên.
Nhưng mà tôi thấy là cái mức độ giảm nó không nhiều.
Và những các cái tai nạn trầm trọng nó vẫn xảy ra, nó gây bức xúc trong xã hội.
Vâng, như ông cũng vừa phân tích là vi phạm của tài xế liên quan đến nồng độ cồn và ma túy.
Ở trên phạm vi cả nước thì vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp.
Và hơn nữa đây lại là thời điểm mà Bộ Công an đang triển khai cao điểm.
Xử lý vi phạm về ma túy và nồng độ cồn năm hai nghìn.
Thế nhưng những vụ vi phạm như vậy vẫn xảy ra.
Theo ông thì vì sao lại có tái diễn tình trạng như thế ạ?
Chúng ta đang có một cái đợt gọi là kiểm tra về ma túy và rượu bia.
Và lực lượng chức năng cũng đã dàn trải, cũng làm rất tích cực.
Thế nhưng mà cái lượng tai nạn nó vẫn tăng.
Cái người uống rượu bia phải nhiều.
Qua đó chúng ta phải thấy rằng là cái vấn đề rượu bia nó không dễ kiểm soát.
Nó không chỉ.
Có thể không chế được.
Vì sao nó mang tính xã hội?
Chúng ta lường trước được là Hà Nội này mỗi ngày có đến 15 20 triệu cái lượt đi lại.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng hơn 20 triệu lượt đi lại.
Và người ta tính rằng là đến hơn 50% những cái người uống rượu bia là người ta lên xe người ta đi.
Vậy cho nên là đối với các thành phố lớn cũng như đối với cả nước.
Là cái lượng người mà ngồi trên xe uống rượu bia là rất nhiều.
Cho nên cái việc kiểm tra của chúng ta chỉ là phần nổi của cái tảng băng chìm thôi.
Tức là không đáng kể bao nhiêu.
Nó là giải pháp tình thế thôi.
Cho nên khi chúng ta không kiểm tra được.
Mà khi người dân không làm chủ được mình.
Vẫn theo cái thói quen là uống rượu bia một cách tự do.
Thế rồi là không.
Vẫn lấy chữ tôi làm quan trọng, phải không ạ?
Trong các cái lần mà rượu bia rồi là ăn uống.
Rồi là rượu chè thì là đưa đến là cả xã hội này là.
Cái rượu bia nó tràn lan ra.
Và những người đó ngồi trên xe thì không làm chủ được mình và gây ra tai nạn.
Thì tôi nghĩ là chúng ta có thể kiểm tra được.
Nhưng mà ngoài cái giải pháp kiểm tra và giám sát ra.
Chúng ta phải xem như thế nào.
Chế tài như vừa qua có đủ chưa?
Và chúng ta nên xem các giải pháp nào để mà.
Nâng cao cái hiệu quả của vấn đề là.
Giảm bớt uống rượu bia khi mà đi dùng phương tiện giao thông.
Thực tế thì chúng ta đều biết rằng là nhu cầu sử dụng rượu bia của người dân trong xã hội là có thật.
Và nói đến việc chế tài xử lý.
Khi mà tài xế sử dụng rượu bia và ma túy điều khiển phương tiện tham gia giao thông thì.
Hiện tại chúng ta đã có với mức phạt.
Xử phạt cao nhất là 40 triệu đồng.
Và tước giấy phép lái xe 24 tháng.
Như vậy là với mức xử lý như vậy là đã cao hơn so với trước đây rất nhiều.
Tuy nhiên, nếu như chỉ xử phạt vi phạm hành chính thì.
Liệu có đủ sức răn đe hay không?
Ông có đồng tình với cái nhận định như vậy không ạ?
Và theo ông thì chúng ta cần phải bổ sung thêm những cái chế tài.
Hay là một cái biện pháp nào đó đủ mạnh.
Để có thể hạn chế cái vấn nạn này?
Rõ ràng là Nghị định 100 thì cao hơn nhiều so với.
Cái luật giao thông đường bộ năm 2008.
Tức là trước đây cái phạt cao nhất thì khoảng độ 400 đến 800 nghìn thôi.
Nhưng bây giờ là có thể đến 40 triệu.
Thì đó là chế tài phạt về hành chính, về kinh tế tương đối cao.
Tuy nhiên là như tôi nói lúc nãy là cái người dân mình.
Nó vẫn có cái thói quen tự do uống bia uống rượu và lên xe đi.
Trong khi đó thì xe cá nhân chiếm 8 90%, xe công cộng thì ít.
Cho nên là cái lượng người mà gây ra tai nạn.
Vì vậy cho nên theo tôi, chúng tôi nghĩ là.
Một trong những nguyên nhân mà chúng ta chưa hạn chế được.
Uống bia là cái chế tài xử phạt nó vẫn còn chưa đủ sức răn đe.
Vì vậy cho nên tôi nghĩ là ngoài cái vấn đề là phạt hành chính ra.
Thì chúng ta cũng phải xem là nếu những cái vụ nào lớn.
Những cái vụ nào mà có những cái quy mô và gây ra những cái hậu quả cao.
Thì có thể đưa ra là đưa vào cái khung hình sự.
Tức là phải đưa ra tòa.
Đáng để xem xét đến mang tính nghiêm túc.
Mang tính trách nhiệm đối với các cái vụ tai nạn như vậy.
Thứ hai là theo tôi là cái rượu bia và cái ma túy nó mang cái tính xã hội.
Xã hội tức là nó không thể dễ kiểm tra được và số lượng rất nhiều.
Cho nên là chúng ta cũng phải tăng thêm các cái hình thức giáo dục.
Hình thức gọi là mang tính cộng đồng để mà khuyên bảo.
Để mà.
Giảm bớt cái số người uống rượu uống bia.
Thì tôi nghĩ đấy cũng là một cái giải pháp.
Nếu chúng ta chỉ thuần túy kiểm tra thì cũng khó mà có thể xử lý được.
Triệt để được cái vấn đề là xâm phạm đến uống rượu bia.
Với cái nhu cầu sử dụng rượu bia ở ngoài xã hội nó lớn như vậy.
Thì ngoài việc tăng cường kiểm tra xử lý thì cần lắm cái việc là bổ sung một chế tài mạnh hơn.
Để xử lý những tài xế mà ngồi sau tay lái có sử dụng rượu bia và ma túy đúng không ạ?
Và bên cạnh đó thì cũng có ý kiến đề xuất rằng là chính quyền cần tính đến việc triển khai.
Cái mô hình là điểm kinh doanh rượu an toàn.
Quan điểm của ông như thế nào về vấn đề này?
Đấy, như tôi nói lúc nãy đấy, tức là cái rượu bia hay ma túy là nó mang tính xã hội.
Tức là nó ở trong lòng người dân.
Không biết là người nào lúc nào uống bia hoặc là cái số lượng uống rượu bia rất nhiều.
Ma túy thì nó là vấn đề là hình sự rồi.
Vấn đề là liên tiếp có những vụ ma túy qua biên giới rồi là người ta.
Người ta thấy lợi nhuận cao thì người ta cứ làm liều.
Thì nó gây ra những cái hậu quả lớn cho xã hội.
Vì vậy cho nên là theo tôi là ngoài cái vấn đề là tăng cái mức xử phạt lên.
Tăng cái đưa cả vào hình sự.
Vấn đề là uống rượu bia và ma túy gây ra tai nạn.
Thì chúng ta cũng kết hợp cả vấn đề là xử lý tận gốc.
Tức là tại những cái quán rượu bia thì chúng ta có những cái chế tài.
Có những cái quy định để giảm bớt cái người uống rượu bia.
Và uống rượu bia.
Mức độ như thế nào.
Ví dụ như là có thể là những cái người mà vào uống rượu bia đó là hạn chế hết sức những cái người mà đi với phương tiện.
Thứ hai là nếu đã uống rồi mà có phương tiện thì không nên để cho người ta lái xe về.
Mà nên có người đưa về ở có một cơ chế nào đó.
Và thứ ba nữa là hạn chế cái mức uống của người ta.
Cái chủ quán cũng phải xem là nếu anh đi phương tiện thì hạn chế cái uống.
Không uống quá nhiều, vượt quá cái quy định.
Và điểm nữa là những cái quán đó.
cũng phải có cái cơ chế nào đó
Quan chức năng giám sát và để theo dõi tận gốc.
Giảm bớt những cái người uống rượu bia lên xe.
Thì tôi nghĩ đấy cũng là một giải pháp tốt.
Đồng thời như tôi nêu lúc nãy đấy.
Chúng ta dùng cái giải pháp tức là trong gia đình.
Trong họ hàng với nhau mình khuyên bảo nhau.
Nó có thể gọi là đấy là sức mạnh mềm.
Thì vợ khuyên chồng, phải không ạ? Con khuyên bố, khi mà uống rượu uống bia thì uống vừa phải.
Và uống xong thì không được lên xe.
Thì cái yếu tố đó tuy là nó thầm lặng.
Nó không công khai nhưng mà tác dụng cũng rất lớn.
Kết hợp với vấn đề chế tài xử phạt tăng lên.
Kết hợp vấn đề giám sát, kiểm tra, xử lý.
Rồi thì cộng với những cái yếu tố xã hội đó thì tôi nghĩ là.
Nó có thể giảm bớt cái số người uống rượu bia và giảm bớt tai nạn giao thông.
Vâng, rõ ràng để ngăn chặn vấn nạn này thì cần rất nhiều những cái giải pháp đồng bộ.
Từ phía gia đình và xã hội.
Và một lần nữa thì xin được trân trọng cảm ơn ông về những nội dung trao đổi vừa.